Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau vừa tổ chức hội thảo nâng cao giá trị, chất lượng tôm.
Thông qua hợp tác xây dựng vùng nuôi theo chuẩn ASC, Hội đồng Quản lý nuôi trồng thủy sản.
trong kế hoạch phát triển ngành hàng tôm sinh thái giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tỉnh Cà Mau có 80.000 ha tôm rừng và 51.300 ha tôm lúa, dự kiến tổng kinh phí thực hiện gần 21 tỷ đồng.
Theo đó, ngành nông nghiệp sẽ ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, áp dụng chi trả dịch vụ nuôi trồng rừng.
Cải thiện môi trường sinh thái, thiết lập các chuỗi liên kết đầu vào, đầu ra, tiếp thị, quảng bá và mở rộng thị trường sản phẩm.
Nâng cao hiệu quả liên kết chuỗi cung ứng tôm giống, đáp ứng các tiêu chuẩn quốc tế cho các vùng nuôi tôm trên địa bàn tỉnh.
Nguyên tắc để vùng nuôi đạt được tiêu chuẩn ASC để từng bước tổ chức lại sản xuất mô hình nuôi tôm sinh thái.
Theo chuỗi liên kết giá trị, nâng cao năng suất, chất lượng, thân thiện với môi trường và góp phần cải thiện sinh kế bền vững cho các hộ nuôi tôm.